Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Đã làm việc với tỉnh Trà Vinh về tình hình phát triển kinh tế xã hội.
Việc thực hiện các nghị quyết của Trung ương Đảng, Bộ Chính trị về phát triển kinh tế tập thể.
Và sắp xếp đổi mới hoạt động các công ty nông lâm nghiệp.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã lắng nghe báo cáo của lãnh đạo tỉnh Trà Vinh.
Về tình hình kinh tế xã hội của tỉnh năm 2018 và quý 1 năm 2019.
Đặc biệt là tình hình đổi mới và nâng cao hiệu quả kinh tế tập thể.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Trà Vinh cho biết, toàn tỉnh hiện đang có 151 hợp tác xã với hơn 27.000 thành viên.
Tổng vốn điều lệ là gần 157 tỷ đồng, trong đó chủ yếu là các hợp tác xã nông nghiệp, thủy sản.
Kinh tế hợp tác đã góp phần giải quyết hàng ngàn việc làm.
Chuyển dịch cơ cấu cây trồng vật nuôi và giảm nghèo ở địa phương.
Thu nhập lợi nhuận của người lao động ngày càng tăng.
Trình độ cán bộ quản lý được quan tâm đào tạo, bồi dưỡng, đã xuất hiện nhiều điển hình tiên tiến mới.
Trà Vinh cũng đang đẩy mạnh đưa hơn 100 trí thức trẻ về quản lý hợp tác xã nông nghiệp.
Để vực dậy kinh tế tập thể trong thời gian tới.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá cao những nỗ lực của tỉnh Trà Vinh.
Trong việc phát triển kinh tế, văn hóa xã hội, đặc biệt là phát triển mô hình nông thôn mới.
Cũng như nâng cao hiệu quả kinh tế tập thể trong bối cảnh còn nhiều khó khăn.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị Trà Vinh tiếp tục thực hiện đề án xây dựng 15.000 hợp tác xã hoạt động hiệu quả.
Đề án mỗi xã một sản phẩm OCOP theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ gắn với xây dựng nông thôn mới.
Và cơ cấu lại ngành sản xuất nông nghiệp.
Thưa quý vị, với vị trí địa lý quan trọng nằm ở vùng duyên hải đồng bằng sông Cửu Long với 65 km đường biển.
Và nằm giữa sông Tiền và sông Hậu với 578 km đường sông.
Bên cạnh đó, với hai cửa biển Cung Hầu.
Và Định An, lợi thế phát triển giao thông đường thủy logistics vô cùng quan trọng.
Với những nỗ lực từ địa phương cũng như sự tạo điều kiện từ chính phủ trong tương lai.
Mong rằng Trà Vinh sẽ phát huy được những tiềm lực của mình để trở thành vùng kinh tế trọng điểm của đồng bằng sông Cửu Long.